Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang và huyện Chợ Mới vừa khảo sát và chỉ đạo công tác di dời người dân và tài sản đến nơi an toàn trên sông Vàm Cái Hố thuộc ấp An Thị, xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới sau khi xuất hiện hàng loạt điểm sạt lở tại khu vực này. Lãnh đạo tỉnh yêu cầu huyện Chợ Mới khẩn trương thiết lập vùng không an toàn, thực hiện kéo dây cắm biển báo nguy hiểm, cắt cử lực lượng túc trực 24/24 giờ để hướng dẫn người dân không đi vào khu vực nguy hiểm, tích cực hỗ trợ người dân trong vùng có nguy cơ sạt lở di rời đến nơi an toàn, kiên quyết không để người dân vì lý do bảo vệ tài sản mà ở lại trong các căn nhà khu vực bị sạt lở. Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh tiếp tục quan trắc và theo dõi diễn biến của sạt lở, kịp thời cảnh báo tới người dân. Cùng với đó, huyện Chợ Mới tiến hành khảo sát hỗ trợ các hộ dân bị sạt lở theo quy định. Nguyên nhân sạt lở bước đầu được xác định do ảnh hưởng dòng chảy qua đoạn cua cong, đáy.